Người dân cần hết sức cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức giả danh cán bộ cơ quan nhà nước.
Khi rơi vào trường hợp tương tự, không nên nghe theo, không cung cấp thông tin cho các đối tượng, tránh những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên vừa làm rõ đối tượng gây ra vụ cướp tài sản tại khu phố Phước Mỹ Tây, thị trấn Phú Thứ, huyện Tây Hòa vào đêm ngày 18 tháng 9 vừa qua.
Nhận tin báo của nạn nhân, công an huyện Tây Hòa đã nhanh chóng xác minh làm rõ đối tượng gây án là Trần Đại Dương, trú tại phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Tại cơ quan điều tra, Dương khai nhận vào khoảng hơn 22 h ngày 18 tháng 9, trong lúc dừng trú mưa ở xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, Dương nhìn thấy chị Nguyễn Thị Mỹ Linh đi xe máy một mình nên nảy sinh ý định cướp tài sản.
Dương điều khiển xe máy vượt lên chặn đầu xe và dùng đèn pin điện bấm phóng điện uy hiếp và cướp của chị Linh số tiền 540.000 đồng.
Thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước xuất hiện một đối tượng lạ mặt chuyên đến các đại lý phân bón giả làm người quen, mua phân bón hẹn trả tiền sau, nhưng sau đó trốn mất.
Chỉ sử dụng một chiêu trò duy nhất, nhưng đối tượng này cũng đã kịp lừa đảo một số đại lý phân bón trên địa bàn.
Thời điểm giữa tháng 8, đại lý phân bón của gia đình chị Nguyễn Thị Tình ở ấp Papec, xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, bỗng xuất hiện một đối tượng lạ mặt đến mua thiếu phân bón.
Dù nghi ngờ, nhưng đối tượng này liên tục đưa ra những chứng cứ có quen biết người này người kia, khiến chị tin tưởng và bán thiếu cho đối tượng này hai bao phân.
Ngày hôm sau, đối tượng này tiếp tục đến đại lý phân bón của chị Tình với thủ đoạn tương tự và lừa mua tiếp 6 bao phân bón.
Sau đó, đối tượng lấy số phân bón trên rồi nhanh chóng bỏ trốn.
Với thủ đoạn này, đối tượng đã lừa của chị Tình tổng số 8 bao phân bón với trị giá gần 7 triệu đồng.
Thủ đoạn này tiếp tục được lặp lại ở một đại lý phân bón khác trên địa bàn huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước. Tên đó vô nói là cho.
thủ đoạn này tiếp tục được lặp lại ở một đại lý phân bón trên địa bàn huyện đồng phú tỉnh bình phước

Sau đó là lợi dụng lòng tin, đối tượng nói trên đã dễ dàng lừa được các chủ đại lý bán thiếu phân bón cho mình.
Sau khi có ba đại lý trên địa bàn huyện Đồng Phú bị lừa bởi chiêu trò này, các đại lý phân bón mới tự cảnh báo cho nhau cảnh giác với đối tượng.
Hiện công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang huy động các lực lượng trinh sát, mật phục truy bắt đối tượng trên để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Người dân cũng cần hết sức cảnh giác với những thủ đoạn lừa đảo ngày càng trở nên tinh vi hơn nhằm tránh những thiệt hại không đáng có.
Một tụ điểm nhức nhối về hoạt động mua bán dâm vừa được lực lượng phối hợp thuộc Công an tỉnh Quảng Bình đấu tranh triệt xóa thành công.
Số đối tượng liên quan trong hai cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện về an ninh trật tự này lên đến trên 50 người.
Qua kiểm tra, phát hiện tại cơ sở kinh doanh nhà nghỉ karaoke Hoài Thu 1 ở thôn Thanh Khê do Lê Thượng Phi chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị làm quản lý.
Có hai đôi nam nữ đang mua bán dâm và nhiều nhân viên nữ ăn mặc mát mẻ đang đợi tiếp khách.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Văn Đức và Lê Thượng Phi về hành vi chứa mại dâm, cùng bốn nam nữ thanh niên về hành vi mua bán dâm.
Tại cơ sở kinh doanh nhà nghỉ karaoke Hoài Thu 2 ở thôn Tiền Phong, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch do Nguyễn Thái Sơn, chú huyện Bố Trạch làm quản lý, phát hiện có 5 đôi nam nữ có hành vi mua bán dâm.
Cơ quan công an đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Thái Sơn về hành vi chứa mại dâm và 9 nam nữ thanh niên về hành vi mua bán dâm.
Kiểm tra nhanh 51 đối tượng có liên quan trong vụ việc, lực lượng công an phát hiện 8 trường hợp dương tính với ma túy và thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến hành vi chứa mại dâm và mua bán dâm.
Các đối tượng khai nhận đã nhiều lần thực hiện hành vi mua bán dâm và được chủ khách sạn, quản lý, bảo vệ, lễ tân bố trí đến các phòng trong khách sạn để mua bán dâm nếu khách có nhu cầu.
Mỗi lần mua bán dâm khách phải trả từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng.
Vào khoảng 17 h 15 phút ngày hôm qua, siêu thị điện máy Hoàng Gia số 11 đường Lê Hồng Phong, thành phố Hải Phòng đã bị lửa thiêu rụi hoàn toàn chỉ trong hơn một giờ đồng hồ.
Rộng hàng nghìn mét vuông, siêu thị điện máy Hoàng Gia được xem là một trong những trung tâm điện máy lớn ở thành phố Hải Phòng.
Lực lượng chữa cháy đã cử 5 xe chuyên dụng cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, do trong cửa hàng chứa nhiều hàng hóa dễ cháy nên việc xử lý đám cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến gần 19 giờ, ngọn lửa cơ bản được khống chế, tòa nhà 4 tầng bị thiêu rụi gần như hoàn toàn.
Mặt tiền tòa nhà bị đổ sập, tường phía sau nứt toác và có nguy cơ bị đổ.
Đến 19 h 30 phút, trong khi lực lượng cứu hỏa đang tìm cách kéo đống đổ nát phía trước để tiếp cận bên trong tòa nhà.
Thì lửa lại bùng phát trở lại ở tầng 3 nhưng ngay sau đó đã được dập tắt.
Theo cơ quan chức năng, ngọn lửa bùng lên từ lán tạm phía trước nhưng ở đầu gió nên chỉ sau vài phút đã lan vào trong cửa hàng gây cháy lớn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Thưa quý vị, tại Hà Nội và một số tỉnh miền Bắc thì liên tiếp những ngày vừa qua.
Chỉ số chất lượng không khí gọi tắt là AQI.
Phổ biến từ 120 đến 160, tức là ở mức xấu.
Theo các bác sĩ thì không khí ô nhiễm tiềm ẩn nguy cơ cao gây ra nhiều bệnh tật cho con người.
Chỉ số AQI, tức chỉ số đo ô nhiễm không khí và mức độ ảnh hưởng đến sức khỏe của con người.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh những ngày gần đây tăng khá cao, giao động từ 100 đến 200.
Đặc biệt ngày 24 tháng 9, chỉ số chất lượng không khí ở Hà Nội nhiều lúc ở mức 179 là mức có hại cho sức khỏe của con người.
Theo các bác sĩ thì mức độ ô nhiễm.
Như những ngày vừa qua sẽ ảnh hưởng tới những người mắc bệnh mãn tính, người già và trẻ em.
Hát hơi sổ mũi, viêm đường hô hấp đặc biệt nguy hiểm với những người bị hen phế quản.
Những hạt bụi nano có trong không khí sẽ xâm nhập vào máu, gây độc và rối loạn cho cơ thể.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, thì ô nhiễm không khí gây nên 7 triệu ca tử vong sớm mỗi năm.
Đây là một trong những nguyên nhân góp phần gây nên gánh nặng bệnh tật và tử vong hàng đầu của Việt Nam.
Vấn đề sức khỏe thường gặp là những loại bệnh về đường hô hấp như là viêm đường hô hấp cấp.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, ung thư phổi, hen, các bệnh tim mạch như là đột quỵ hay là nhồi máu cơ tim.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Phạm Đình Hùng sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ 24.
Phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên trước cánh mũi phải.
Đối tượng Phạm Trọng Quang sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 16.
Phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu.
Lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số nhà 10 trên 4.
Tổ 1, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.